Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay 24 tháng 7.
Thành phố Hà Nội bắt đầu áp dụng chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phóng viên thời sự đã có buổi ghi nhận ngày đầu Hà Nội thực hiện giãn cách.
Theo ghi nhận của phóng viên, chỉ thị 16 ban hành vào đêm muộn nên khá nhiều người không biết.
Trên một số tuyến phố của phường Hàng Trống, một số người dân vẫn đi tập thể dục sớm.
Hoặc đi dạo cùng thú cưng.
Có những trường hợp, lực lượng chức năng đã phải tiến hành xử phạt như thế này.

Cho đi. Thế hôm nay sáng giờ tôi bảo thôi nó tạnh thì tôi cho nó ra một tí rồi tôi cho về.

Y tế sang xử lý vi phạm hành chính theo đúng quy định của pháp luật. Thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận Hoàn Kiếm về chỉ thị số 17 ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Những tiếng loa tuyên truyền lưu động được công an phường Hàng Gai thực hiện từ sáng sớm ngày hôm nay.
Bên cạnh đó, các tổ công tác cũng dùng loa tay nhắc nhở tới từng tổ dân phố.
Trong việc thực hiện nghiêm công điện số 17 CT UBND.
từ khoảng mười giờ nhiều tuyên phố của hà nội
Khoảng 10 giờ, nhiều tuyến phố của Hà Nội đã thưa vắng người qua lại, chỉ còn những cửa hàng thiết yếu mở cửa.
Đây là lần thứ hai Hà Nội phải thực hiện cách ly xã hội toàn thành phố theo chỉ thị số 16.
Lúc này, mỗi người dân cần tuân thủ nghiêm ngặt chỉ thị.
thực hiện tốt các yêu cầu phòng chống dịch bệnh để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh